ngoài việc gửi nhiều tài liệu du cáo chính quyền cho giang phòng hỗ trợ tị nạn rsc tại thái lan cho ủy ban cứu trợ người dược biển

Văn phòng Hỗ trợ Tị nạn RSC tại Thái Lan cho Ủy ban Cứu trợ Người vượt biển. Đầu tháng 11 năm 2019, anh ta kéo theo 5 giáo dân Cồn Dầu xuất cảnh tham dự Hội nghị Tự do Tôn giáo hay Niềm tin khu vực Đông Nam Á do BPSOS tổ chức tại Bangkok, Thái Lan.
Ở sự kiện này, Trường đã được Nguyễn Đình Thắng sắp xếp cho đăng đàn trình bày bản báo cáo bị bóp méo xuyên tạc về chính sách hỗ trợ tái định cư của thành phố Đà Nẵng.
Vô cáo chính quyền thành phố đàn áp giáo dân, cưỡng chế đất đai tại Cồn Dầu.
Ngay sau khi trở về Thái Lan, từ ngày 14 đến ngày 30 tháng 11 năm 2019, Huỳnh Ngọc Trường đã 3 lần tổ chức vượt biên nhưng không thành công.
Qua các ứng dụng mạng xã hội, điện thoại.
Anh ta thường xuyên liên lạc với Trần Thanh Tùng, một đối tượng là thành viên của BPSOS.
Cũng là đại diện cho số người dân cồn dầu tại Mỹ để nhờ can thiệp hỗ trợ quy chế tị nạn tại Thái Lan và xin định cư ở nước thứ ba.
Trong hành lý mang theo đều có bản báo cáo với nội dung xuyên tạc, vu cáo chính quyền.
Coi đó như một yếu tố thuận lợi để xin tị nạn nếu vượt biên trót lọt.
Bản báo cáo đó là hồi tôi về là.
Sân bay Đà Nẵng là đúng rồi, soạn báo.
Có đó rồi. Nó bỏ sẵn cho nó có chạy thôi đi thôi đó. Chạy đi thôi. À, nghĩa là có tất cả những gì mang theo là mang theo hết thôi đó. Được phải. Ừ.
Một bản báo cáo ở sân bay.

Cho nó.
Tùng đó. Gửi cho anh Tùng. Có gửi cho anh Thắng không? Thắng.
Không, không gửi cho anh Tùng, không gửi cho anh Thắng.
Gửi cho báo cáo viên của Liên Quốc.
Trong nhiều lần lôi kéo tổ chức cho một số người dân ra Hà Nội khiếu kiện vượt cấp.
Không ít lần, Quỳnh Ngọc Trường, Quỳnh Ngọc Lân và những giáo dân này gặp gỡ.
Tiếp xúc với linh mục cực đoan dòng Chúa Cứu Thế Nguyễn Văn Toản tại nhà thờ giáo xứ Thái Hà.
Tinh thần hiệp thông cao đẹp của đạo Công giáo bị số này làm cho biến tướng.
Thành diễn đàn bôi nhọ, công kích chính quyền.
Thậm chí, Huỳnh Ngọc Trường còn mạnh miệng xuyên tạc rằng.
Dự án này không mang lại lợi ích gì cho người dân.
Quy hoạch chỉ để phân lô bán nền.
Bất chấp thực tế, chủ trương này của thành phố đang mang lại nhiều lợi ích hơn những gì.
mà người dân ở đây kỳ vọng.
Ngày xưa là khác, cuộc sống là núi tập đó là vất vả.
Bùn nương, rồi đất cát là lợi lợi là đi không được.
Con cá thì học hành thì cũng chậm trễ.
Thì khi mà giải tỏa lên đây này là nói chung là đường thì sạch sẽ.
Làm ăn thì ổn định, thì cuộc sống thoải mái.
Điện đèn thắp sáng vô tư.
Sướng hơn gấp 10 lần hồi xưa đi chứ.
Một đô thị mới đầy sức sống đã hiện diện rõ rệt.
Ở nơi vốn trũng thấp, sình lầy và bậc nhất của Đà Nẵng.
Ở đó, người dân đang được thụ hưởng nhiều thành quả.
Và cuộc sống của họ đang thay đổi tích cực từng ngày.
Nó là minh chứng sống động của một chủ.
Trương đúng vì lợi ích của người dân Đà Nẵng.
Thêm một mùa Giáng sinh nữa lại đến.
Với 3.200 m² đất được chính quyền thành phố cấp thêm.
Khu nhà giáo lý của nhà thờ giáo xứ Cồn Dầu.
Sẽ sớm hoàn thiện, hình thành một quần thể kiến trúc khang trang.
Đáp ứng nhu cầu tín ngưỡng của chức sắc và đồng bào giáo dân ở xứ đạo này.
Còn với Quỳnh Ngọc Trường và một số người dân.
Với danh nghĩa đấu tranh cho quyền lợi.
Dù dưới vỏ bọc hay vì động cơ cá nhân.
Họ đang tự cô lập tách mình ra khỏi đời sống tín ngưỡng của cộng đồng giáo dân.
Theo đuổi một tương lai hảo quyền.
Tiếp tay cho đối tượng phản động như Nguyễn Đình Thắng.
Sự cực đoan của Quỳnh Ngọc Trường không những không giúp ích gì cho bản thân anh ta.
Mà còn hủy hoại tương lai của cả gia đình.
Những đứa con xinh xắn, ngây thơ, đang tuổi ăn tuổi lớn.
Bị hắn ép nghỉ học như một cách phản đối chính quyền.
Thường xuyên cùng bố.
Đi khiếu kiện.
Điều đó khiến không ít người nghi ngờ về động cơ và nhận thức của anh ta.
Bởi không một người cha nào vì lợi ích bản thân lại bán rẻ tương lai của những đứa con của mình.